Bản Văn Môn, xã Nga My, huyện Tương Dương là địa điểm được lựa chọn để thực hiện đề án hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội dân tộc Ơ Đu, tỉnh Nghệ An giai đoạn
Đến nay, đề án đã được giải ngân hơn 28 tỷ đồng để thực hiện 12 hạng mục khác nhau.
Tuy nhiên, dự án có nhiều dấu hiệu sai phạm, đặc biệt ở hạng mục xây dựng 67 chuồng bò với chi phí 12,5 tỷ đồng.
Đây là những ngôi nhà của đồng bào dân tộc Ơ đu ở bản Văn Môn, xã Nga My, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Những ngôi nhà sàn vách nứa lợp mái tranh.
Còn đây là chuồng bò mới được xây để đồng bào nuôi bò theo đề án hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội dân tộc Ơ Đu, tỉnh Nghệ An. Nếu tôi chưa được xây chuồng bò thì tôi là muốn.
Cho nhà nước hỗ trợ xây nhà cho tôi, muốn được có nhà ở, có chỗ ở cho vợ con trước, cho bản thân, cho ổn. Bản Văng Môn có 99 hộ với 273 nhân khẩu là người Ơ Đu, được tái định cư về đây từ năm 2006 khi nhà nước xây dựng thủy điện Bản Vẽ.
Từ khi chuyển về đây, mặc dù được nhà nước hỗ trợ về mọi mặt nhưng nhìn chung đời sống của người đồng bào Ơ đu rất khó khăn.
Trong đề án hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội dân tộc Ơ Đu tỉnh Nghệ An, trong số 99 hộ thì lựa chọn được 77 hộ đủ điều kiện để chăn nuôi bò.
Trong số 67 chuồng bò được đầu tư xây dựng theo đề án, có 4 chuồng được xây dựng với mức hơn 127 triệu đồng một chuồng.
10 chuồng xây dựng với mức hơn 230 triệu đồng một chuồng và 53 chuồng còn lại được xây với mức hơn 136 triệu đồng một chuồng.
Trên thực tế, chuồng đơn được xây dựng với kinh phí 60 triệu đồng và chuồng đôi có chi phí là 120 triệu đồng. Cái xe mỗi chuồng là 60 triệu. À, một chuồng là 60 triệu. Dạ. Dạ. Vậy là chuồng này rộng bao nhiêu mét vuông? Chuồng rộng một bên là 5 mét, một bên là 7 mét. Dài À. Thì họ cũng nói là 60 triệu trên một chuồng. Một chuồng, dạ. Cái chuồng đôi hẳn hơn chứ. Chuồng đôi vậy khoảng bao nhiêu? À, chuồng đôi thì hẳn là tính gấp đôi lên chứ. À, là 120 triệu. Đấy, tức là hẳn hẳn kháng là chuồng đôi và chuồng đơn. À. Một số hạng mục khác.
trong đề án hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội dân tộc ơ đu tỉnh nghệ an trong số chín mươi chín hộ đủ điều kiện để chăn nuôi bò
Nhưng không được sửa chữa, nhiều hộ phải sống trong những căn nhà tranh, vách nứa, điều kiện sống ở mức tối thiểu. Thế nhưng họ lại buộc phải nhận những cái chuồng bò trị giá hàng trăm triệu đồng. Bản có 99 hộ đồng bào Ơ Đu nhưng chỉ có 77 hộ được hỗ trợ, 22 hộ còn lại không được hỗ trợ xây chuồng bò, không được cấp bò giống, không được đào giếng khoan. 28 tỷ đồng đã được rót về bản Văng Môn và còn rất nhiều câu hỏi đặt ra cho đề án hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội dân tộc Ơ Đu ở.